Tại tỉnh Bình Định, công an thành phố Quy Nhơn vừa bắt giữ đối tượng Dương Minh Thành, 27 tuổi, trú tại địa phương.
Theo quyết định truy nã về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo kết quả điều tra vào ngày 10 tháng 8 năm 2023, Dương Minh Thành cùng với ba đối tượng khác đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một nhà nghỉ trên địa bàn phường Bùi Thị Xuân, thành phố Quy Nhơn.
Thì bị lực lượng trinh sát đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an Quy Nhơn bất ngờ kiểm tra, phát hiện bắt quả tang.
Quá trình điều tra, Thành đã bỏ trốn khỏi địa phương và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn ra quyết định truy nã cho đến nay thì bị bắt.